Tỉnh Phú Yên đang tích cực bàn biện pháp ngăn chặn tàu cá của ngư dân khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Đồng thời cấp bách chống hoạt động khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Một thực trạng đang có chiều hướng gia tăng trong thời gian gần đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phú Yên có hơn 1.170 tàu cá công suất từ 90 mã lực trở lên, thường xuyên hoạt động trên các vùng biển xa.
Từ năm 2010 đến nay, đã có 10 vụ, 11 tàu cá với 111 ngư dân bị lực lượng tuần tra các nước Malaysia, Indonesia, Brunei, Philippines bắt giữ.
Trong các vụ vi phạm, có hai tàu bị bắt hai lần cùng 16 ngư dân.
Nguyên nhân chủ yếu là do tình hình tranh chấp trên Biển Đông diễn biến phức tạp.
Một số ngư dân khai thác hải sản trên các vùng biển trồng lấn, có trường hợp thuyền trưởng cố tình vi phạm vùng biển các nước do nguồn lợi thủy sản dồi dào.
Không nên đi xâm lấn vùng biển của các bạn để chi? Để cho ví dụ trường hợp mình khai thác được 1 tấn 2 tấn thủy sản thì về mình bán nó trơn ngọt.

Cá của ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài, đồng thời cấp bách khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định. Tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các ngành liên quan cùng lực lượng chức năng tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 689 và công điện số 732 của Thủ tướng Chính phủ, xử lý nghiêm các tổ.
Chức cá nhân đưa tàu cá ra nước ngoài khai thác hải sản bất hợp pháp, tăng cường và chủ động giám sát hoạt động đánh bắt xa bờ, các vùng biển xa của các tàu cá, tích cực tuyên truyền đến từng địa phương, gia đình ngư dân, người đi biển biết việc vi phạm vùng biển các nước làm ảnh hưởng đến quan hệ ngoại giao, gây thiệt hại kinh tế, tính mạng đối với bà con ngư dân.
Chúng tôi chỉ có thể hỗ trợ đánh bắt xa bờ cho những con tàu chấp hành đúng luật pháp và không vi phạm vào các vùng lãnh hải nước khác.
Và đặc biệt là chúng tôi sẽ có những biện pháp mạnh trong việc mà cấm chuyển nhượng, cấm ra khơi đối với những chủ tàu hay là thuyền trưởng vi phạm trong cái việc mà đi xâm phạm vào ngư trường nước khác.
Tại hội nghị bàn giải pháp ngăn chặn tàu cá và ngư dân khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài được tổ chức vào ngày 27 tháng 3, có sự tham gia của đông đảo ngư dân, tỉnh Phú Yên kiến nghị chính phủ và các bộ ngành trung ương chỉ đạo tăng cường sự hiện diện của các lực lượng chức năng trên các vùng biển.
Nhất là vùng biển xa, để bảo vệ quyền lợi chính đáng của ngư dân và cảnh báo ngăn chặn vi phạm, tăng cường hợp tác nghề cá với các nước để đưa tàu cá của ngư dân Việt Nam sang khai thác ở vùng biển của quốc gia có hợp đồng hợp tác khai thác hải sản.